10 quốc gia có tỷ lệ tái chế rác thải cao nhất trên thế giới và vì sao họ có thể làm được như vậy. Có 10 quốc gia trên thế giới có được sự khác biệt quan trọng so với các nước khác.
Đó chính là tỷ lệ tái chế rác thải rất cao.
Đầu tiên là Iceland.
Đất nước này tái chế được khoảng 45% lượng rác thải.
Lợi thế của họ chính là dân số khá thấp, chỉ khoảng 332.000 người, tương tự như Thụy Điển.
Và chính Thụy Điển là quốc gia đã nhập và tái chế hầu hết nhựa và giấy từ Iceland.
Còn với Ý, người Ý đã gia tăng tỷ lệ tái chế một cách ấn tượng.
Lên cấp đôi trong thập kỷ qua và thay đổi hoàn toàn định kiến về công nghệ xử lý rác thải nghèo nàn của họ.
Thức ăn thừa tại Milan sẽ được thu thập và đẩy vào một thiết bị sinh học.
Từ đó sản sinh ra điện, vận hành nhà máy tái chế nhựa trong cùng khu xử lý.
Luxembourg tương tự như Iceland, dân số chỉ dưới 1 triệu người.
Ở đây, chai lọ thủy tinh sẽ được khách mang trả lại nơi họ đã mua.
Để đổi lấy một khoản phí nhỏ như một mô hình tái chế cộng đồng.
Thụy Điển đã hạn chế được đến 99% lượng rác thải đổ ra bãi tập kết bằng cách đốt 2 triệu tấn rác.
Trong số đó nhằm tạo ra khí đốt và điện năng.
Thụy Điển rất tự hào khi họ có thể giảm phát thải kim loại nặng đến 99% từ năm 1990.
Hà Lan tiếp cận với quy trình tái chế có tên gọi là thang Lansing.
Được dựa trên nguyên tắc cơ bản là thải ra ít rác nhất có thể.
Và phục hồi cũng như tái sử dụng những thứ có giá trị trong rác thải.
Thụy Sĩ có rất nhiều quy định trong hoạt động tái chế và xử lý chất thải.
Nhưng nguyên tắc vận hành rất đơn giản và hiệu quả.
Đơn cử như nguyên lý gây ô nhiễm cho thấy.
Bên nào gây ô nhiễm thì phải có trách nhiệm chi trả cho những tổn thất đến môi trường.
Bỉ là đất nước có tỷ lệ tái chế khá hiệu quả tại châu Âu.
Khi mà chỉ có 197 kg rác thải trên một đầu người.
Và chỉ 2% trong số đó là rác được thải ra bãi tập kết.
Áo dễ dàng vượt qua mục.
Tiêu của Liên minh châu Âu về tỷ lệ tái chế 50% rác thải vào năm 2030.
Đơn vị quản lý chất thải của nước này đã tích cực tuyên truyền.
Để người dân thực sự hiểu cách họ có thể tái chế rác một cách chính xác và hiệu quả.
Tại Hàn Quốc, một nửa dân số tương đương với 25 triệu dân.
Sống tại thủ đô Seoul, thành phố lớn thứ hai trên thế giới.
Vậy nên khá dễ hiểu khi thành phố này tái chế rác hiệu quả như thế nào.
Có một điều đơn giản là thành phố này không còn diện tích để chứa rác.
Nên từ thập niên 80 của thế kỷ trước, họ đã bắt đầu áp dụng quy chuẩn 3R.
Bao gồm giảm thiểu, tái sử dụng và tái chế rác hiệu quả.
Và cuối cùng là đất nước với 82 triệu dân.
Đức đã mang đến một chuẩn mực mới trong hành động.
Để đạt được mục tiêu không rác thải trong tương lai.
Sáng kiến dấu chấm xanh của Đức đã khiến các doanh nghiệp phải thực hiện nguyên tắc.
Càng nhiều bao bì thì các nhà sản xuất hoặc đơn vị bán lẻ càng phải trả nhiều phí hơn.
Bằng cách học hỏi những thực tiễn thành công đã được áp dụng.
Tại 10 quốc gia trên.
Mỗi quốc gia trên thế giới sẽ đều có thể cắt giảm lượng rác thải ra một cách quyết liệt.
Những nhà sản xuất lớn và người tiêu dùng trên thế giới.
Có rất nhiều điều cần phải làm ngay từ bây giờ vì mục tiêu giảm thiểu rác thải.
Ngay cả những quốc gia đông dân số như Đức, Hàn Quốc và Ý.
Còn có thể thực hiện được thì những quốc gia khác cũng đều có thể.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững.
Chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững.
Phát sóng 10 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thực tế đã cho thấy dù là quốc gia ít hay đông dân cư.
Thì vẫn có những giải pháp phù hợp để có thể giảm thiểu tối đa được lượng rác thải.
Và một trong những phương pháp.
Chính là phân loại rác tại nguồn.
Và với kỳ vọng thay đổi diện mạo môi trường nông thôn.
Mới đây, dự án phân loại rác thải tại nguồn đã được triển khai thí điểm.
Tại hai huyện Bình Xuyên và Vĩnh Tường của tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đến với thôn Yên Định.
Và tìm hiểu xem người dân đã thực hiện dự án như thế nào.
Như nhiều hộ dân ở trong xã, gia đình ông Trầm Xuân Viên.
Sống tại thôn Yên Định.
Cũng được phát hai thùng rác để phân loại rác trước khi đem đi đổ.
Phân loại rác tại nguồn không còn là khái niệm mới.
Đối với nhiều người dân trên cả nước.
Và tại thôn Yên Định, từ khi triển khai mô hình phân loại rác tại nguồn.
Môi trường đã có nhiều đổi thay.
Trước đây là vứt tự do, không có ai quản lý ai.
Nhưng sau khi có chương trình đó.
Thì cái người dân, cái ý thức của người dân đã có tự giác.
Và tự giác đã dần dần đi vào nề nếp.
Và theo cái hướng dẫn của.
Ban môi trường của hợp tác xã môi trường.
Thì đây chúng tôi thấy là một cái là rất là văn minh.
Được tổ chức phi chính phủ CRED phối hợp cùng.
Tri cục Bảo vệ môi trường và Liên minh Hợp tác xã tỉnh Vĩnh Phúc.
Triển khai thí điểm trên địa bàn hai huyện Bình Xuyên và Vĩnh Tường.
Trong thời gian 3 năm, từ năm 2016 đến 2017.
Dự án được thực hiện nhằm tuyên truyền cho người dân.
Về lợi ích của việc phân loại rác thải tại nguồn.
Giúp giảm thiểu sự quá tải của các bãi trôn lấp.
Và ảnh hưởng tiêu cực tới môi trường.
Để khắc phục tình trạng dự án đề ra nhưng thực hiện kém hiệu quả.
Các đơn vị đã chủ động đưa ra sáng kiến xây dựng tổ giám sát.
Có một số bà con cũng ý kiến là phân loại nó có cái ngại.
Vì nó ngại cái chỗ là lại mất cái thời gian phân loại ra này.
Này khác các thứ thì cũng có cái khó khăn đấy.
Chứ không phải không khó khăn đâu.
Nhưng mà cái này thì chúng tôi cũng suy nghĩ rồi.
Thì bắt buộc là cái tổ giám sát là phải đi đến từng gia đình một.
Chúng tôi cũng đi từng gia đình một để cũng giải thích.
Vận động tuyên truyền cho bà con ủng hộ mà cũng bà con là cũng nhất trí.
Rác sau khi phân loại sẽ được hợp tác xã môi trường thu gom vào các ngày định kỳ trong tuần.
Với thiết kế ngăn đôi thùng, rác thải cũng được phân loại ngay trên xe.
Để tiện cho công tác xử lý sau khi thu gom.
Việc làm này không chỉ giúp cho hợp tác xã môi trường nâng cao năng lực xử lý.
Mà còn đem lại niềm tin cho người dân về nỗ lực cải thiện môi trường của dự án.
Rác vô cơ được chuyển tới bãi tập kết.
Còn rác thải hữu cơ sẽ được đưa về trang trại.
Sau đó phân loại thêm một lần nữa và được ủ men vi sinh làm thức ăn nuôi giun quế.
Mô hình ủ phân hữu cơ từ rác hữu cơ đã được triển khai tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tuy nhiên đầu ra cho loại phân này lại gặp khá nhiều khó khăn bởi nguồn gốc của sản phẩm.
Từ đầu năm 2018, dự án đã triển khai thí điểm sử dụng phân hữu cơ nuôi giun quế.
Và cho được kết quả khả quan.
Khi giun được bán phục vụ mục đích chăn nuôi.
Đất, chất thải từ nuôi giun trở thành phân bón hữu cơ có độ dinh dưỡng lớn.
Trong 3 năm triển khai thí điểm dự án.
Các đơn vị tổ chức mong muốn cải thiện việc xử lý chất thải sinh hoạt ở nông thôn.
Giúp người dân tự bảo vệ môi trường sống của mình một cách bền vững.
Cũng như tạo được sinh kế cho các hợp tác xã môi trường để họ yên tâm phục vụ người dân.
Bên cạnh đó, giá trị lớn nhất mà mô hình chuỗi xử lý này đem lại.
Chính là giảm thiểu tối đa rác thải ra môi trường, tận dụng được nguồn lợi từ rác. Quý vị và các.